Ngay sau đây sẽ là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, sáng nay tại sân vận động thành phố Điện Biên Phủ đã diễn ra chương trình sơ duyệt lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Chủ trì lễ sơ duyệt có ông Nguyễn Trọng Nghĩa, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Phó trưởng Ban Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương kỷ niệm các ngày lễ lớn và sự kiện lịch sử quan trọng của đất nước.
Về phía Bộ Công an, dự lễ sơ duyệt có Trung tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an.
Chương trình sơ duyệt diễn ra với 7 nội dung chính, gồm lễ chào cờ, biểu diễn trống hội, trình diễn nghệ thuật.
Công bố quyết định đón nhận huân chương, khen thưởng và trọng tâm là lễ diễu binh diễu hành với sự tham gia của hơn 12.000 người.
Trong đó lực lượng của Bộ Công an gồm 2 khối đứng và 9 khối diễu binh, diễu hành.
Đặc biệt, trong chương trình lễ chào cờ, đội pháo lễ cũng bắn 21 loạt đại bác trên nền bài quốc ca.
Và 10 máy bay trực thăng mang cờ đảng.
Tổ quốc cũng đã tiến hành bay qua lễ đài.
Theo chương trình, sau khi các khối diễu binh diễu hành qua lễ đài, sẽ tiếp tục tiến ra các tuyến phố chính tại thành phố Điện Biên Phủ.
Chương trình sơ duyệt nhằm nâng cao công tác chỉ huy, hiệp đồng thống nhất giữa các lực lượng thực hiện lễ kỷ niệm.
Diễu binh, diễu hành kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Sau khi kết thúc sơ duyệt, đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa đã chủ trì buổi đánh giá với các đồng chí trong Ban Chỉ đạo Trung ương.
Theo đó, chỉ đạo các đơn vị tiếp tục hoàn thiện các phương án kế hoạch, rà soát thật kỹ đối với các chương trình về công tác chuẩn bị.
Các điều kiện đảm bảo về người, cơ sở vật chất, trang thiết bị cũng như đảm bảo tuyệt đối an ninh an toàn các chuỗi sự kiện trong dịp lễ kỷ niệm.
Qua buổi sơ duyệt, các đơn vị cũng cần kịp thời rút kinh nghiệm trong công tác chỉ đạo, điều hành nhằm hoàn thành tốt các yêu cầu công tác cho buổi tổng duyệt.
Sẽ diễn ra vào ngày 5 tháng 5 và tổ chức lễ kỷ niệm chính thức vào ngày 7 tháng 5.
Cũng vào sáng nay, tại Điện Biên, Trung tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an cùng với đoàn công tác Bộ Công an.
Cũng đã có buổi làm việc với Công an tỉnh Điện Biên và các đơn vị chức năng của Bộ Công an nhằm đánh giá và rút kinh nghiệm.
Chương trình sơ duyệt khối diễu binh diễu hành của lực lượng công an nhân dân tại lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Tại buổi làm việc, các đơn vị chức năng được phân công nhiệm vụ đã báo cáo kết quả công tác cũng như những vướng mắc phát sinh.
Sau khi chương trình.
trong buổi làm việc các đơn vị chức năng được phân công nhiệm sơ duyệt lễ kỷ niệm bảy mươi năm chiến thắng điện biên phủ được diễn ra
Trong đó tại nhiều địa điểm, khu vực, tuyến đường và trong khuôn viên sân vận động thành phố Điện Biên Phủ.
Lực lượng công an các đơn vị cũng như công an tỉnh Điện Biên đã đảm bảo quân số, trang thiết bị cơ sở vật chất, đảm bảo an ninh an toàn cho sự kiện.

Thứ trưởng cũng yêu cầu tăng cường công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông, trong đó chỉ đạo công an một số tỉnh như Hòa Bình, Sơn La, Lai Châu thực hiện công tác tuần tra kiểm soát 24 trên 24 giờ từ nay cho đến hết ngày mùng 7 tháng 5, hướng dẫn phân luồng, đảm bảo an toàn cho nhân dân, du khách có hành trình về nguồn, tham quan về Điện Biên được an toàn.
Thứ trưởng cũng nhấn mạnh các đơn vị phải chủ động đảm bảo điều kiện, cơ sở vật chất đối với cán bộ chiến sĩ tham gia làm nhiệm vụ tại Điện Biên.
Cũng nhân dịp này, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long và đoàn công tác đã đến thăm, biểu dương và tặng quà các học viên trường Học viện Cảnh sát Nhân dân đang tham gia biểu diễn màn trống hội tại lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Thứ trưởng mong muốn nhà trường và các học viên tiếp tục nỗ lực vượt qua mọi khó khăn về cơ sở vật chất, đảm bảo sức khỏe để cống hiến màn trình diễn đẹp mắt tại buổi lễ tới đây.
Thưa quý vị, lễ kỷ niệm 70 năm Điện Biên Phủ là.
Hai sự kiện chính trị văn hóa cấp quốc gia với quy mô đặc biệt lớn được tổ chức tại tỉnh Điện Biên.
Với tính chất quan trọng của các sự kiện, việc đảm bảo an ninh an toàn các hoạt động kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Được xác định là một trong những nhiệm vụ đặc biệt quan trọng của lực lượng công an nhân dân trong năm 2022.
Chính vì vậy, công tác chuẩn bị các điều kiện về con người, về phương tiện, trang thiết bị đã được Bộ Công an.
Chỉ đạo công an các đơn vị địa phương chủ động triển khai các phương án, kế hoạch ngay từ rất sớm.
Và cho đến nay thì chuỗi sự kiện đặc biệt tại Điện Biên Phủ đã và đang được đảm bảo tuyệt đối an ninh an toàn.
Từ nay đến các hoạt động chính sẽ diễn ra vào ngày 7 tháng 5 thì công tác đảm bảo tuyệt đối an ninh, an toàn.
Đang được đặt ra với yêu cầu cao nhất.
Thì điều này đang đòi hỏi lực lượng công an các đơn vị địa phương phải chủ động, quyết tâm.
Triển khai đồng bộ các phương án một cách cụ thể và quyết liệt.
Tại mỗi cửa ra vào sân vận động tỉnh Điện Biên đều thành lập một tổ công tác.
Gồm 10 cán bộ chiến sĩ ở tất cả các lực lượng tham gia phối hợp thực hiện nhiệm vụ.
Bảo vệ an ninh an toàn trong các ngày sơ duyệt, tổng duyệt và lễ kỷ niệm chính thức.
Lễ sơ duyệt hôm nay có tới hàng nghìn người dân, du khách đổ về sân vận động.
Để theo dõi lễ diễu binh, diễu hành, các phương án đảm bảo an ninh trật tự đã được chủ động triển khai.
Thực hiện mệnh lệnh của ban giám đốc, tổ chức ứng trực 100% và cao điểm.
Trực tại đơn vị và sẵn sàng thực hiện nhiệm vụ.
Hôm nay được phân công lực lượng thì chúng tôi với quan điểm là anh em rất là trách nhiệm.
Phấn khởi, cầu thị và sát với tình hình thực tế, có những tình huống gì đột xuất bất ngờ.
Tại thao trường, tại hiện trường thì chúng tôi trực tiếp xin ý kiến cấp trên.
Để có biện pháp xử lý sát yêu cầu tình hình thực tế xảy ra.
Cận ngày kỷ niệm chính thức mùng 7 tháng 5, lưu lượng người và phương tiện ngày càng tập trung đông.
Tại nơi diễn ra các sự kiện.
Áp lực vì thế cũng gia tăng đối với các cục nghiệp vụ.
Bộ Công an và Công an tỉnh Điện Biên trong công tác đảm bảo an ninh an toàn.
Trước đó, Bộ Công an cũng đã chỉ đạo các lực lượng tổ chức các lớp tập huấn nghiệp vụ.
Bảo vệ các sự kiện cũng như diễn tập thuần thục các phương án.
Tuyệt đối không để xảy ra bị động bất ngờ trong mọi tình huống.
Trong khu vực nội thị, nội thành của thành phố Điện Biên Phủ.
Thì chúng tôi cũng đã hướng dẫn cho phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Điện Biên.
Ban hành cái phương án phân luồng giao thông với phương châm.
Là tạo điều kiện tốt nhất, đảm bảo an ninh an toàn cho sự kiện.
Tuy nhiên cũng tránh ảnh hưởng và hạn chế thấp nhất các hoạt động.
Của sự đi lại hoạt động của bà con nhân dân cũng như hoạt động kinh doanh trên địa bàn.
Quán triệt cho cán bộ chiến sĩ cái phương án tổng thể bảo vệ tuyệt đối an ninh an toàn.
Để tham dự các sự kiện như sơ duyệt, tổng duyệt để mỗi cán bộ chiến sĩ.
Mỗi tổ công tác xác định rõ cái chức trách nhiệm vụ của mình được giao.
Và sẽ thực hiện tốt nhất trong lễ kỷ niệm ngày mùng 6 và lễ kỷ niệm chính.
Vào ngày 7 tháng 5.
Hiện công an tỉnh Điện Biên cũng đã xây dựng các phương án, ban hành kế hoạch.
Cụ thể từng hệ lực lượng với phương châm rõ người, rõ việc, rõ trách nhiệm.
Theo đó, đã thành lập 290 điểm chốt với trên 3.000 cán bộ chiến sĩ tham gia.
Sự hiệp đồng phối hợp giữa các lực lượng đã và đang thể hiện tinh thần quyết tâm cao.
Của lực lượng công an nhân dân hướng đến ngày lễ được trọn vẹn và toàn thắng.
Thưa quý vị, tối qua mùng 2 tháng 5, chương trình nghệ thuật đặc biệt Điện Biên Phủ.
Không bao giờ quên đã diễn ra tại nhà hát Hồ Gươm, thành phố Hà Nội.
Tới dự chương trình có các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, lãnh đạo các ban bộ ngành.
Trung ương và địa phương, các đồng chí nguyên là lãnh đạo Bộ Quốc phòng, Bộ Công an.
Gia đình Đại tướng Võ Nguyên Giáp, các cựu chiến binh, các nghệ sĩ, gia đình nghệ sĩ.
Có nhiều cống hiến và có tác phẩm nghệ thuật về chiến dịch Điện Biên Phủ.
Đông đảo khán giả ở trong và ngoài lực lượng công an nhân dân.
Chương trình nghệ thuật Điện Biên Phủ không bao giờ quên do Cục Công tác Đảng.
Và Công tác Chính trị chỉ đạo Nhà hát Hồ Gươm thực hiện chào mừng kỷ niệm 70 năm.
Chiến thắng Điện Biên Phủ. Và chương trình được truyền hình trực tiếp.
Trên truyền hình Công an Nhân dân ANTV.
Ngay từ phút mở màn, khán giả có dịp xem, nghe lại Tiến quân ca của nhạc sĩ Văn Cao.
Đây là tác phẩm đã vô cùng quen thuộc.
Với bất kỳ người Việt Nam nào, nhưng có lẽ đây là lần đầu tiên tại nhà hát Hồ Gươm.
Người yêu âm nhạc có dịp thưởng thức tác phẩm này qua phần thể hiện của dàn hợp xướng và dàn nhạc giao hưởng.
Các tác phẩm được lựa chọn biểu diễn trong chương trình lần này đều là những tác phẩm.
Có đời sống và sự trường tồn cùng tháng năm, ghi dấu ấn lịch sử và đồng hành cùng dân tộc.
Trong đó có những tác phẩm đã được trao giải nhất nhì tại Đại hội Văn công Toàn quốc lần thứ nhất năm 1954.
Với sự tham gia của 300 nghệ sĩ.
Trong đó có nghệ sĩ piano Bích Trà, nghệ sĩ ưu tú Nguyễn Huy Đức, Đào Tố Loan, Phạm Thu Hà.
Và nhiều nghệ sĩ của Giàn nhạc Giao hưởng Việt Nam, Nhà hát nhạc vũ kịch Việt Nam.
Nhà hát ca múa nhạc Công an Nhân dân, đoàn nghi lễ Công an Nhân dân.
Điện Biên Phủ không bao giờ quên là chương trình nghệ thuật có nhiều tác phẩm thanh nhạc.
Khí nhạc về Điện Biên Phủ được viết ngay trên chiến trường hoặc giai đoạn sau này cùng được phối khí mới.
Cuối chương trình là bản giao hưởng hợp xướng.
Điện Biên Phủ gồm 4 chương của nhạc sĩ Hoàng Vân.
Tiết mục hoành tráng và ấn tượng này khép lại chương trình.
Đồng thời thêm một lần nữa khẳng định bằng ngôn ngữ âm nhạc về ý nghĩa tầm vóc.
Giá trị lịch sử to lớn của chiến thắng Điện Biên Phủ, trang sử vàng của dân tộc Việt Nam.
Phải được sống mãi trong lòng mọi người nghe, đấy là cái giá trị quý giá nhất đối với mỗi một cái tác phẩm nghệ thuật. Thực ra những cái tác phẩm ấy vô cùng hay luôn, và đặc biệt cái trọng tâm của cái chương trình này là dàn hợp xướng với 60 người.
Thì tôi thấy là nhà hát Hồ Gươm là một cái địa điểm mà rất phù hợp để làm cái loại hình nghệ thuật đó.
Mặc dù là cổ điển, kinh điển nhưng lại là âm nhạc Việt Nam.
Cùng với chương trình nghệ thuật Điện Biên Phủ không bao giờ quên.
Tại nhà hát Hồ Gươm, bàn tổ chức còn triển lãm khoảng 20 tác phẩm của họa sĩ, nghệ sĩ nhân dân Ngô Mạnh Lân.
Đây là các tác phẩm được ông vẽ trong những tháng ngày cùng các họa sĩ tham gia chiến dịch Điện Biên Phủ. Thật ra bây giờ.
Những cái tác phẩm về ký ức của Điện Biên của thầy.
muốn là được có nhiều thời gian để vẽ được thật nhiều về điện biên
Đấy, có những anh chiến sĩ vừa chợp mắt xuống, đấy, nằm nghỉ. Đấy. Thì cái đau đáu của thầy thì thật sự ra là cũng rất nhiều lần thầy nói chuyện, thầy muốn là được có nhiều cái thời gian được vẽ được thật nhiều về Điện Biên. Diễn ra trong 2 ngày, mùng 2 và mùng 3 tháng 5 tại nhà hát Hồ Gươm.
Chương trình Điện Biên Phủ không bao giờ quên sẽ thêm một lần nữa khẳng định.
Tinh thần Điện Biên Phủ đã tạo nên những con người kiệt xuất cả trên chiến trường và trong nghệ thuật.
Những nội dung tiếp theo, nâng cao hiệu quả.
trong công tác của điện biên phủ
Phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Myanmar ghi nhận hơn 50 người tử vong do sốc nhiệt.
Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội.
Ủy ban Quốc phòng và An ninh tổ chức phiên họp toàn thể lần thứ 10.
Thẩm tra dự án luật phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Thượng tướng Trần Quang Phương, Ủy viên Trung ương Đảng.
Phó Chủ tịch Quốc hội đã dự và chỉ đạo phiên họp.
Trung tướng Lê Tấn Tới, Ủy viên Trung ương Đảng.
Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng An ninh chủ trì phiên họp.
Dự phiên họp có Trung tướng Lê Quốc Hùng.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Để đáp ứng yêu cầu phát triển kinh tế xã hội.
Đã có nhiều chủ trương chính sách về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Tuy nhiên, việc thể chế hóa quan điểm, chủ trương chính sách của Đảng.
Về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đặc biệt là nội dung xã hội hóa công tác phòng cháy chữa cháy còn hết sức hạn chế.
Chưa có cơ chế, chính sách cũng như sự hướng dẫn chỉ đạo cụ thể.
Chưa khuyến khích được doanh nghiệp, người dân cùng tham gia.
Vì vậy, việc xây dựng, ban hành luật phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Là thực sự cần thiết để tiếp tục thể chế hóa quan điểm.
Chính sách của Đảng và tăng cường sự lãnh đạo.
Quản lý về công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đồng thời, bổ sung quy định về hoạt động cứu nạn cứu hộ.
Đối với những sự cố tai nạn xảy ra trong đời sống hàng ngày.
Có tác động trực tiếp làm hạn chế quyền con người, quyền công dân.
Và theo quy định của Hiến pháp năm 2013 phải được quy định trong văn bản pháp luật.
Đặc biệt, việc xây dựng luật còn nhằm đáp ứng yêu cầu thực tiễn khách quan.
Và khắc phục hạn chế, vướng mắc, bất cập của pháp luật hiện hành.
Dự thảo gồm 9 chương, 65 điều, các đại biểu cơ bản nhất trí sự cần thiết ban hành luật phòng cháy chữa.
Cháy và cứu nạn cứu hộ nhằm nâng cao hiệu quả công tác này trong thực tiễn.
Khắc phục kịp thời những hạn chế bất cập đang tồn tại.
Đảm bảo tính đồng bộ, thống nhất của hệ thống pháp luật.
Ngoài ra, các đại biểu cho rằng ban soạn thảo cần rà soát kỹ.
Phạm vi điều chỉnh để tránh chồng lấn với các dự án luật khác.
Thảo luật lần này khá đổi mới về tư duy và phương án.
Và phương thức quản lý về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Nó cũng khác cơ bản với luật phòng cháy chữa cháy năm 2001.
Cụ thể là trong này đã có những chính sách để cải cách và đơn giản hóa.
Các thủ tục hành chính về phòng cháy chữa cháy.
Cũng như là lồng ghép và thực hiện cơ chế một cửa liên thông.
Trong quá trình thực hiện công tác quản lý phòng cháy chữa cháy.
Của các cơ quan quản lý nhà nước có thẩm quyền.
Phòng cháy chữa cháy rồi cứu nạn cứu hộ, đặc biệt cứu nạn cứu hộ.
Thì luật này cũng có.
Luật phòng chống thiên tai cũng phải đề cập, luật phòng thủ dân sự cũng phải đề cập. Như vậy thì quy mô nào, mức độ nào thì phạm vi điều chỉnh là luật nào. Và đây nó lại là ba.
Lượng ở nhiều ngành khác nhau. Thế thì bây giờ đến mức độ nào thì lực lượng nào phải có trách nhiệm?
Thì cái chỗ đấy phải rõ ràng mạch lạc.
Lý giải về phạm vi điều chỉnh và điều chỉnh tên gọi của dự án luật lần này.
Theo Thứ trưởng Lê Quốc Hùng, đây là sự luật hóa Nghị định số 83 của Chính phủ.
Về phạm vi hoạt động của lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Điều này phù hợp với hiến pháp.
Khi tác động đến quyền của công dân thì chỉ thực hiện theo luật.
Chúng ta thực hiện theo cái nghị định 83 này và chúng tôi đã tổng kết cái nghị định 83 này.
Rất là rõ ràng và đã có cái sự thống nhất rất là cao với ban soạn thảo luật phòng thủ dân sự của Bộ Quốc phòng.
Đã thống nhất 9 cái trường hợp được quy định trong Nghị định 83 này là không thuộc vào các cái phần của phòng thủ dân sự.
Là cấp độ thấp hơn, cấp độ thấp hơn nếu như không luật.
Cái vấn đề này thì báo cáo các đồng chí là cứ mãi mãi lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy cứu nạn cứu hộ thực hiện theo nghị định.
Như vậy là vi phạm hiến pháp.
Rất rõ ràng chứ không có cái gì mơ hồ, không có gì chồng lấn, không có cái gì xung đột.
Phát biểu tại phiên họp, Phó Chủ tịch Quốc hội Trần Quang Phương đề nghị.
Ủy ban Quốc phòng An ninh phối hợp với cơ quan soạn thảo tiếp thu tối đa các ý kiến đại biểu.
Hoàn chỉnh tờ trình và báo cáo thẩm tra trước khi trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội tại phiên họp thứ 33.
Để cho ý kiến chính thức báo cáo với Quốc hội tại kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 15.
Tiếp tục phiên họp toàn thể lần thứ 10.
Vào chiều ngày hôm nay tại nhà Quốc hội, Ủy ban Quốc phòng và An ninh tiến hành thẩm tra dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật cảnh vệ.
Thượng tướng Trần Quang Phương, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch Quốc hội dự và chỉ đạo phiên họp.
Cùng dự có ông Lê Hoài Trung.
Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Đối ngoại Trung ương.
Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Luật cảnh vệ được Quốc hội khóa 14 thông qua năm 2017 sau khi có hiệu lực thi hành.
Đã đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội trong thời kỳ đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa và hội nhập quốc tế.
Tuy nhiên đến nay đã xuất hiện một số vướng mắc, bất cập tập trung ở các nhóm vấn đề: đối tượng cảnh vệ, biện pháp.
Chế độ cảnh vệ, nhiệm vụ quyền hạn của lực lượng cảnh vệ.
Do đó, việc sửa đổi bổ sung một số quy định của luật cảnh vệ là thực sự cần thiết.
Qua đó, khắc phục những thiếu sót của hệ thống pháp luật và đáp ứng yêu cầu của thực tiễn đặt ra đối với công tác cảnh vệ.
Nâng cao cái chất lượng, đảm bảo cái hiệu quả của cái lực lượng cảnh vệ chúng ta, của cả công an và quốc phòng là rất cần thiết.
Do cái tình hình quốc tế hiện nay, tình hình trong nước.
Và do các hoạt động của chúng ta cũng ngày càng tăng.
Tôi cũng rất là nhất trí với lại những cái ý kiến đã được trình bày của đồng chí Tư lệnh Cảnh vệ đại diện cho Bộ Công an.
Thế rồi là cái ý kiến của dự thảo của Ủy ban Quốc phòng An ninh.
Phát biểu tại phiên họp, Trung tướng Lê Quốc Hùng cho rằng.
Cần thiết phải quy định trong dự thảo luật bổ sung thẩm quyền Bộ trưởng Bộ Công an quyết định áp dụng biện pháp cảnh vệ.
Trong trường hợp cấp thiết.
Cần thiết phải quy định cái nội dung cái khoản 6 của điều 10 này.
Bởi vì trong thực tế áp dụng luật cảnh vệ từ năm 2000.
Thì đến nay chúng ta đã có 56 đoàn.
Mà lúc đó luật chưa quy định thì chúng ta áp dụng ngoài luật.
Và người quyết định cho cái việc áp dụng sự kiện hoặc là đối tượng đấy xuất hiện trên lãnh thổ Việt Nam là đối tượng cảnh vệ.
Thì không ai khác là Bộ trưởng Bộ Công an.
Nếu như không áp dụng đối tượng cận vệ thì ngay lập tức sẽ uy hiếp đến an ninh an toàn.
An ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội.
Và nó phù hợp với khoản 2 điều 14 của Hiến pháp.
Để hoàn thiện dự án luật, Phó Chủ tịch Quốc hội Trần Quang Phương đề nghị cơ quan soạn thảo dự án luật.
Phối hợp với cơ quan thẩm tra tiếp tục ra soát kỹ lưỡng về cơ sở chính trị, pháp lý và thực tiễn ban hành luật.
Đồng thời, đề nghị Thường trực Ủy ban Quốc phòng và An ninh chủ trì khẩn trương hoàn thiện báo cáo thẩm tra dự án luật.
Và trình xin ý kiến tại kỳ họp thứ 7 theo đúng quy định.
Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức hội nghị quán triệt chuyên sâu một số văn bản chỉ đạo của Bộ Công an.
Về công tác xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc năm 2024.
Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã tới dự và phát biểu chỉ đạo.
Tại hội nghị, đại biểu công an các đơn vị địa phương đã được nghe lãnh đạo Cục Xây dựng phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Quán triệt năm văn bản về công tác xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc do Bộ Công an ban hành.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đề nghị công an các đơn vị địa phương cần tập trung nghiên cứu.
Quán triệt và triển khai thực hiện nghiêm túc quy định của các văn bản, góp phần cụ thể hóa và thực hiện hiệu quả.
Nghị quyết số 12 ngày 16 tháng 3 năm 2022 của Bộ Chính.
Trị về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đáp ứng yêu cầu, nhiệm vụ của tình hình mới.
Đồng chí Thứ trưởng yêu cầu cần tiếp tục đổi mới nội dung, hình thức, phương pháp công tác xây dựng phong trào.
Toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, đặc biệt phải thực hiện nghiêm túc thông tư số 09 của Bộ trưởng Bộ Công an về công tác dân vận.
Tiếp tục cụ thể hóa, xác định rõ lộ trình, giải pháp, các bước thực hiện phù hợp cho công tác dân vận.
Và xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, đồng thời tham mưu với cấp ủy Đảng, chính quyền các cấp.
Tiếp tục xây dựng, củng cố vững chắc hệ thống chính trị cơ sở, thực hiện tốt quy chế dân chủ ở cơ sở.
Và gắn với thực hiện các văn bản chỉ đạo về công tác dân vận, xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Với việc tổ chức thực hiện luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở có hiệu lực từ tháng 7 năm 2024 sắp tới.
Hôm nay tại Công an tỉnh Thừa Thiên Huế, Bộ Công an tổ chức hội nghị đánh giá công tác đầu tư mua sắm.
Đảm bảo trang bị phương tiện, thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ, vũ khí, công cụ hỗ trợ, quân trang và kho vận trong công an nhân dân.
Dự và chủ trì có Trung tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an. Tham dự hội nghị có đại diện lãnh đạo 19 công an tỉnh, thành phố.
Trực thuộc Trung ương thuộc khu vực miền Trung và Tây Nguyên.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đề nghị công an các đơn vị địa phương.
Cần đổi mới tư duy công tác hậu cần tài chính nói chung.
Hậu cần phải đi trước một bước, mua sắm các trang thiết bị phải đồng bộ, hiện đại và đi trước để làm chủ khoa học công nghệ.
Ra soát chủ động đề xuất các danh mục ưu tiên cần đầu tư, tăng cường công tác chỉ đạo, quan tâm.
Củng cố lực lượng tham mưu, nâng cao chất lượng quản lý tài sản.
Thứ trưởng Lê Văn Tuyến yêu cầu tăng cường công tác kiểm tra.
Hướng dẫn việc quản lý, sử dụng trang bị phương tiện, thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ.
Tổ chức các lớp tập huấn, đặc biệt là công tác sử dụng khi trang bị cho công an các địa phương.
Tập trung thanh, xử lý các loại phương tiện, vật tư kỹ thuật không đảm bảo.
Kịp thời đề xuất xử lý, bổ sung, đảm bảo công tác chiến đấu của lực lượng.
Nhằm thực hiện hiệu quả nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị về xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Thưa quý vị, do thời tiết nắng nóng khô hạn, nhiệt độ cao kết hợp với gió to.
khoảng bốn trăm linh hectare rừng tràm sản xuất thuộc sư lê văn tuyến
Rừng tràm sản xuất thuộc sư đoàn 330.
Quân khu 9 quản lý tại huyện Giang Thành, tỉnh Kiên Giang những ngày vừa qua đã cháy lớn.
Nơi tuyến lửa biên giới, cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Kiên Giang đã tích cực tham gia chữa cháy rừng.
Bất kể ngày đêm, bất chấp thời tiết khắc nghiệt, nắng nóng trên đầu, lửa nóng dưới chân.
Họ vẫn chắc ý chí, vững tinh thần dập lửa.
Trước diễn biến phức tạp của vụ cháy, Công an tỉnh Kiên Giang đã điều động 120 cán bộ chiến sĩ.
Cùng nhiều phương tiện tham gia phục vụ.
Chữa cháy cấp tốc, hành quân trong đêm, chi viện tham gia hỗ trợ địa phương chữa cháy.
Những cán bộ chiến sĩ lực lượng phòng cháy chữa cháy ở tuyến đầu, họ đã rất vất vả để chiến đấu với giặc lửa.
Không màng hiểm nguy, tất cả cùng quyết tâm để nhanh chóng khống chế được đám cháy.
Những người lính đã thấm mệt sau nhiều giờ liên tục tham gia chữa cháy. Họ chợp mắt tạm ở bất cứ đâu.
Ăn nhanh, ngủ tạm, cố gắng lấy lại sức để tiếp tục chiến đấu với giặc lửa.
Dù không xuất hiện trong trang phục chỉnh tề của lực lượng mình, nhưng đây là những hình ảnh đẹp của.
Những cán bộ chiến sĩ công an tham gia chữa cháy hết mình.
đến hiện tại tình hình cơ bản được kiểm soát tuy nhiên do diện tích rừng lớn thời tiết khô hanh lực lượng chức năng vẫn đang tiến hành
tuy nhiên do diện tích rừng lớn thời tiết khô hanh lực lượng chức năng vẫn đang tiến hành
Tuy nhiên, do diện tích rừng lớn, thời tiết khô hanh, lực lượng chức năng vẫn đang tiến hành trực chiến, sẵn sàng tham gia chữa cháy nếu lửa bùng phát trở lại.